Nhóm côn đồ dùng hung khí tấn công anh Lê Văn Trung là chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Định Liên.
Huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vào 16 h chiều ngày 5 tháng 4.
Công an huyện Yên Định đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và truy bắt được 4 đối tượng gây án.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Vượng, Phạm Văn Côn, Lê Đức Vinh và Phạm Anh Quân.
Đây đều là những đối tượng hình sự cộng cán có nhiều tiền án tiền sự.
Trong đó Nguyễn Văn Vượng là đối tượng cầm đầu, có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Định xác định nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên.
Là do anh Trung không chấp thuận để Nguyễn Văn Vượng có hợp đồng vận tải đất đá.
Vào các công trình san lấp mặt bằng xây dựng của xã Định Liên.
Nên Vượng đã chỉ đạo đàn em tấn công anh Trung để dằn mặt.
Hiện công an huyện Yên Định đã tạm giữ hình sự đối với bốn đối tượng nói trên.
Một xe ô tô và thu giữ một cây kiếm dài 95 cm, hai con dao, một gậy ba khúc, đồng thời sẽ mở rộng vụ án.
Với hành vi cướp giật tài sản.
Hai đối tượng là Nguyễn Vũ Thanh Tú, sinh năm 1996 và Thạch Trung Phúc Hào, sinh năm 1997.
Cùng chú tại quận 1 đã bị công an tp Hồ Chí Minh tạm giữ để điều tra.
Trước đó vào đêm ngày 7 tháng 4, cơ quan công an phát hiện Tú là đối tượng nghi vấn.
Trong một vụ cướp giật tài sản nên đã tiến hành đưa về trụ sở để làm rõ.
Tại đây, Tú khai nhận vào dạng sáng ngày 26 tháng 3 đã cùng với Hào giật túi sách.
Của một người đàn ông tại ngã sáu Phù Đồng, quận một.
Cả hai sau đó chia đôi tài sản.
Cướp được gồm một điện thoại iPhone X, 6 triệu đồng tiền mặt và 2.000 đô la Mỹ.
Riêng chiếc điện thoại Vertu màu vàng có trị giá là hơn 9.000 đô la Mỹ.
Đối tượng Hào đem ra một cửa hàng để bán.
Do không biết giá trị thật nên Hào chỉ bán điện thoại này với giá 500.000 đồng.
Từ lời khai của Tú, cơ quan công an sau đó đã bắt giữ Hào.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận nghiện ma túy nên đi cướp để kiếm tiền tiêu xài.
Riêng đối tượng Hào đã có một tiền án về tội cướp giật tài sản. Còn tại tỉnh.
Bình Dương, công an thành phố Thủ Dầu Một cũng vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Tấn Thanh.
Trú tại Đồng Nai để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 8 tháng 4, anh Trà Đức Nhân điều khiển xe máy hiệu Sirius.
Đến quán cà phê Hương Tre thuộc khu phố 2, phường Hiệp An để uống nước.
Khi anh Nhân vừa dựng xe trước quán thì bất ngờ đối tượng Thanh lao tới.
Đẩy xe ra ngoài đường nổ máy tẩu thoát.
Lúc này lực lượng công an phường Hiệp An đang tuần tra làm nhiệm vụ trên đường đại lộ Bình Dương.
Nhận được tin báo đã triển khai lực lượng chốt chặn.
Phối hợp cùng với người dân bắt giữ đối tượng Thanh cùng với tăng vật.
Vào chiều qua mùng 9 tháng 4, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 94 đối tượng.
Do Nguyễn Mạnh Hùng, tức Hùng Sida, sinh năm 1984 cầm đầu.
Để điều tra mở rộng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Từ cuối năm 2018.
Đến nay, Hùng cùng với đồng bọn tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa ăn thua bằng tiền.
Phần lớn địa điểm đánh bạc được tổ chức trong các khu vườn điều.
Thuộc huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm.
Trung bình mỗi ngày sòng bạc thu hút khoảng 200 đối tượng.
Có ngày lên đến 300 đối tượng tham gia.
Với số tiền đặt cọc cược từ 100.000 đồng đến 10 triệu đồng một ván.
Vào ngày 31 tháng 3, khi 200 con bạc đang sát phạt nhau tại lán bạt.
Thuộc thôn 76 xã Hà Bầu, huyện Đắk Đoa.
Thì bị lực lượng công an triệt phá.
Vật chứng thu giữ hơn 450 triệu đồng.
Hàng chục ô tô các loại, 80 điện thoại di động.
Và nhiều tài liệu chứng cứ khác có liên quan.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang truy bắt một số đồng bọn của Hùng Sida.
Đã tẩu thoát, đồng thời đề nghị các đối tượng còn lại.
Sớm ra cơ quan công an đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.

Cũng trong ngày hôm qua, cơ quan công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã quyết định khởi tố vụ án vi phạm về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo điều 232 Bộ luật hình sự đối với vụ phá rừng nghiêm trọng.
Xảy ra tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Trước đó, đoàn liên ngành điều tra vụ phá rừng ở Vũng Lõi.
Di sản vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, kiểm tra hiện trạng rừng.
Phát hiện tại tiểu khu 649 và 650 thuộc xã Thượng Trạch.
Có hàng chục cây gỗ bị khai thác trái phép với tổng khối lượng hơn 100 mét khối.
Trong đó có 45 cây gỗ mun và 21 cây còn lại là gỗ táu, trâm, bài lài.
Mở rộng kiểm tra tại địa bàn dân cư ở xã Thượng Trạch.
Tiếp tục phát hiện và thu giữ tại nhà ông Mai Văn Dinh.
Phách gỗ các loại với khối lượng 1,4 mét khối.
Trong đó có 0,9 mét khối là gỗ mun nghi là tăng vật của vụ phá rừng.
Điều đáng nói là điểm rừng bị lâm tặc khai thác chỉ nằm cách đồn biên phòng Cồn Roàng thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình chừng 3 km. Thưa quý vị, liên quan đến vụ án nữ sinh Cao Mỹ Duyên đi giao gà bị sát hại ở tỉnh.
bộ chỉ huy bộ đội biên phòng tỉnh quảng bình chừng ba km
Cứ về việc gia đình nạn nhân nợ tiền kẻ chủ mưu như một số tờ báo và mạng xã hội đã đưa tin.
Thượng tá Dương Quốc Hoàn, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên cho biết.
Qua nắm tình hình, trên các trang mạng xã hội đăng một số thông tin là mẹ nạn nhân.
Bà Trần Thị Hiền nợ nhóm đối tượng này một số tiền lớn.
Trên cơ sở kết quả điều tra, đến thời điểm hiện tại thì không có căn cứ nào.
Để xác định việc bà Trần Thị Hiền nợ tiền nhóm đối tượng này.
Cơ quan cảnh sát điều tra vẫn đang tiếp tục làm rõ vụ án này.
Để đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang tạm giữ Tô Tấn Thành sinh năm 1978.
Trú tại phường Tân Thới Nhất, quận 12 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Từ nguồn tin tố giác của người dân và công tác nắm địa bàn.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 12 đã phát hiện Tô Tấn Thành và đồng bọn.
Có dấu hiệu phạm tội mua bán trái phép chất ma túy nên lập chuyên án để đấu tranh.
Bắt giữ các đối tượng.
Sau một thời gian theo dõi, các trinh sát đã mai phục bắt quả tang Thành đang giao dịch ma túy.
Tiếp tục mở rộng điều tra, công an bắt quả tang Huỳnh Minh Quốc và Phạm Thị Thanh Kiều.
Cùng chú tại quận 4 tp hcm đang mua bán sử dụng ma túy.
Tăng vật thu giữ là 700 gam ma túy các loại, một khẩu súng ngắn, 18 viên đạn.
Đô la Mỹ cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện công an đang tiếp tục đấu tranh khai thác hai đối tượng Quốc và Kiều.
Do có hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Hòa, sinh năm 1980.
Trú tại tỉnh Bắc Giang về hành vi mua bán người.
Và điều đáng chú ý là Hòa đã nhẫn tâm lừa bán cả em họ của mình sang Trung Quốc để làm gái bán dâm.
Đầu năm 2018, Nguyễn Thị Hòa làm gái bán dâm tại tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Và được chủ chứa chỉ đạo về Việt Nam tìm và dụ dỗ đưa những cô gái Việt Nam.
Có ngoại hình đẹp sang Trung Quốc để làm gái mại dâm.
Sẽ được trả công khoảng 700.000 đồng cho mỗi trường hợp.
Đến tháng 7 năm 2018, Hòa về Việt Nam tìm đến em họ là chị Đỗ Thị Liên.
sinh năm 1996, trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội và nói dối chị Liên.
Sang Trung Quốc làm công nhân tại xưởng thuốc lá với mức lương khoảng 15 triệu đồng.
Tuy nhiên khi sang đến Trung Quốc, chị Liên đã bị chủ chứa cùng đồng bọn ép đi bán dâm.
Đến cuối tháng 8 năm 2018, chị Liên đã tìm cách bỏ trốn.
Và bị công an Trung Quốc bắt trả về Việt Nam.
Sau đó chị Liên đã trình báo vụ việc với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Vào cuộc điều tra truy xét, các trinh sát đã bắt giữ nữ quái Nguyễn Thị Hòa.
Khi đối tượng đang lang thang ở khu vực phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Với ý định tiếp tục rụ rỗ lừa gạt các cô gái trẻ bán sang Trung Quốc để mại dâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Võ Duy Thơ, 24 tuổi.
Tại nhà riêng thuộc ấp Thới Khương, xã Thới Quản, huyện Gò Quao để điều.
Trước đó vào khoảng tháng 2 năm 2019, Nguyễn Tuấn Khang ở xã Định An, huyện Gò Quao.
Nhờ Lê Trúc Phương vay hộ 5 triệu đồng từ tín dụng đen.
Sau khi trả được 3 triệu thì Khang không có tiền để trả nữa.
Lúc này Phương sợ gặp rắc rối từ giang hồ tín dụng đen.
Nên trong lúc ngồi nói chuyện với Võ Duy Thơ.
Phương đã đem chuyện.
Thiếu nợ không trả kể cho Thơ nghe.
Đến khoảng 23 h ngày 31 tháng 3, Thơ thuê một chiếc xe 7 chỗ.
Chở Phương và một số người khác đến nhà trọ Phong Vũ tìm Khang để đòi nợ.
Khi gặp Khang, Thơ yêu cầu Khang trả nợ thì Khang nói không có tiền.
Tức giận, Thơ lấy dao tự chế chém vào sau lưng Khang.
Gây thương tích nặng, phải đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay đang là cao điểm mùa khô.
Thời tiết nắng nóng là thời điểm mà nguy cơ xảy ra cháy nổ rất cao.
Tại các khu dân cư và các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, một số người dân vẫn còn lơ là chủ quan trong công tác phòng ngừa cháy nổ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện biên giới An Phú, tỉnh An Giang.
Chỉ tính trong tháng 3 năm nay, trên địa bàn huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã liên tục xảy ra hai vụ cháy gây thiệt hại 22 căn nhà, rất may không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ hỏa hoạn chủ yếu vẫn là sự cố về điện.
Và bất cẩn trong sử dụng lửa của người dân.
Điển hình vào khoảng 13 h 30 phút ngày 29 tháng 3, một ngọn lửa phát ra từ nhà một hộ dân.
Tại khu dân cư thuộc ấp An Thịnh, thị trấn An Phú, huyện An Phú, rồi cháy lan sang các nhà dân lân cận.
Do thời tiết hành khô kéo dài cộng với nhà làm bằng vật liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát rất nhanh.
Sau khoảng 2 tiếng đồng hồ, ngọn lửa đã thiêu dụi hoàn toàn 10 căn nhà và 3 căn khác bị cháy hơn 50%.
Trước tình hình trên, Công an huyện đã tham mưu cho Ủy ban huyện chỉ đạo các ban ngành đoàn thể.
Về cái công tác phòng cháy cháy, đồng thời phối hợp chặt chẽ với các ngành đoàn thể, đài truyền thanh của huyện.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về luật phòng cháy chữa cháy cũng như là các nghị định của chính phủ.
Thông tư của Bộ Công an liên quan tới công tác phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh việc tuyên truyền vận động thì cũng đã thành lập các cái đoàn để đi kiểm tra.
Nhắc nhở hướng dẫn được là coi như là 97 trường hợp và 66 trường hợp vi phạm.
Theo chân lực lượng liên ngành huyện An Phú kiểm tra thực tế các hộ dân và cơ sở kinh doanh kết hợp nhà ở.
Trên địa bàn thị trấn An Phú mới thấy hết những nguy cơ tiềm ẩn xảy ra hỏa hoạn.
Những cơ sở sản xuất kinh doanh và nhà dân đã xuống cấp.
Nhưng việc sử dụng lửa, câu móc điện hết sức cẩu thả và bừa bãi.
Không đáp ứng đầy đủ các tiêu chuẩn, điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, khi được hỏi, chủ hộ luôn biện minh cho hành vi vi phạm của mình.
Dạ nó cũng bị, cũng có làm đó, nhưng mà thằng nhỏ nó chưa có làm kịp đó.
Cũng mua về nhiều lắm rồi kìa, nó để sẵn đó.
Hai ba bữa gài nó không có ở không rồi nó không có đi làm lại được.
Trong thời gian tới thì công an huyện đã chỉ đạo.
Đề nghị là công an các xã là phải xây dựng hồ sơ theo dõi quản lý công tác phòng cháy.
Trên cụm tuyến dân cư mình, đồng thời xây dựng kế hoạch tổ chức tuyên truyền vận động dân.
Không được kinh doanh xăng dầu lẻ.
Bên cạnh đó thì công an huyện cũng sẽ tham mưu.
Phối hợp với các ngành để tăng cường các kiểm tra, chấp hành các quy định của.
Pháp luật về an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ quan đơn vị địa phương.
Công ty doanh nghiệp, trung tâm thương mại.
Để làm sao mà hạn chế tối đa thấp nhất là cái nguy cơ cháy nổ.
Hiện nay là mùa khô, dễ xảy ra cháy nổ, đề nghị bà con chúng ta cũng nên cảnh giác.
Nhất là trong cái việc sử dụng điện, bếp nấu ăn, đốt đồng.
Đốt rác, đặc biệt là không cho trẻ em đùa nghịch với lửa.
Cháy nổ xảy ra gây thiệt hại rất nặng nề về tính mạng và tài sản.
Chính vì vậy, hơn ai hết, mọi người luôn phải nêu cao ý thức.
Tinh thần cảnh giác với giặc lửa để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Liên quan đến những sai phạm trên đất rừng tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Quốc Hùng vừa ký văn bản.
Chỉ đạo xử lý khắc phục sau thanh tra toàn diện công tác quản lý sử dụng đất rừng trên.
Và thị trấn Sóc Sơn, huyện Sóc Sơn giai đoạn từ năm 2008 đến năm 2015.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm và có hình thức xử lý nghiêm theo quy định.
Đối với tập thể và cá nhân các thời kỳ từ năm 2006 đến năm 2000.
Đã không nghiêm túc thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng và Ủy ban Nhân dân thành phố về xử lý khắc phục sau thanh tra.
Buông lỏng quản lý về đất đai, trật tự xây dựng.
Để xảy ra các vi phạm như kết luận thanh tra.
Thành phố yêu cầu tổ chức cưỡng chế ngay đối với các công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Đã được Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn lập hồ sơ xử lý vi phạm trong các năm hai nghìn.
Trên địa bàn 10 xã và thị trấn Sóc Sơn trả lại nguyên trạng ban đầu.
Xử lý vi phạm về quản lý sử dụng đất đối với các chủ sử dụng đất.
Theo quy định của pháp luật.
Thành phố yêu cầu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Đầu tư phát triển thủy lợi Hà Nội kiểm điểm trách nhiệm, có hình thức kỷ luật.
Đối với giám đốc xí nghiệp đầu tư phát triển thủy lợi Sóc Sơn để xảy ra vi phạm.
Giao Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm trong công tác quản lý nhà nước theo phân cấp đối với các hồ chứa nước thủy lợi.
Và quản lý đất rừng phòng hộ đặc dụng Sóc Sơn.
Kiểm điểm trách nhiệm có hình thức kỷ luật đối với giám đốc ban quản lý rừng phòng hộ.
Đặc dụng Hà Nội để xảy ra những vi phạm.
Giám đốc văn phòng đăng ký đất đai chi nhánh huyện Sóc Sơn trong việc làm thủ tục.
Chuyển quyền sử dụng đất không đúng quy định.
Công an thành phố tiếp nhận hồ sơ được chuyển sang để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, đến trưa nay mùng 9 tháng 4, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường, đo đếm số lượng gỗ.
Vừa bị các đối tượng lâm tặc tàn phá tại tiểu khu rừng ở xã Cư Bông, huyện Ea Ca.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 4, qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Lực lượng công an phát hiện điểm khai thác rừng quy mô lớn tại tiểu khu 701.
Ở xã Chư Bông, huyện Ia Ca, do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ia Ca quản lý.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện có 13 cây gỗ lớn có đường kính từ 80 cm đến hơn 1 mét bị đốn hạ. Số gỗ này chủ yếu là gỗ xương gà, gỗ ké, gỗ xoay thuộc nhóm 5 đến nhóm 8. Với cái quy mô và mức độ tàn phá như hiện nay á, thì trước tiên là bọn tôi cũng đã có cái kế hoạch để nắm tình hình đối với cái sự việc nêu trên. Thì cơ bản là các đối tượng khai thác theo kiểu là lựa chọn những cái cây lớn. Đa số khi mà có những người đặt hàng hoặc như thế nào đó thì các

Khai thác lâm sản như hiện nay thì sắp tới khả năng rừng sẽ không còn nữa. Tại hiện trường, phần lớn các cây gỗ đã bị lâm tặc xẻ hộp vận chuyển ra ngoài.
Số còn lại chúng vừa đốn hạ còn chảy nhựa, chưa kịp cưa xẻ thì bị cơ quan công an phát hiện.
Điều đáng nói là các đối tượng lâm tặc đã ngang nhiên mở nhiều đường vào sâu trong rừng.
Và khai thác gỗ trong một thời gian dài.
Mà chủ rừng là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ia vẫn không hề hay biết.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, tôi đang đứng cạnh một gốc cây rất lớn có độ tuổi khoảng gần 200 năm.
Vừa mới bị các đối tượng lâm tặc cưa hạ nhưng chưa kịp vận chuyển ra ngoài.
Và ở đây thì như quý vị và các bạn đã thấy, các đối tượng lâm tặc đã ngang nhiên mở đường vào tận đây.
Khai thác gỗ như một đại công trường.
Có cả những cây gỗ cũ đã bị cưa hạ từ lâu và có cả những cây gỗ mới đang còn cháy mủ.
Điều đó chứng tỏ các đối tượng lâm tặc đã tàn phá rừng ở đây trong một thời gian rất dài.
Và điều đáng nói là tại tiểu khu này và tại các cái lâm phần thuộc địa bàn xã Cư Bông.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK quản lý.
Thì trong năm ngoái đã xảy ra rất nhiều vụ tàn phá rừng.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa có một vụ việc nào được khởi tố và đưa ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Điều đó khiến cho dư luận ở đây không khỏi hoài nghi.